Kính thưa quý vị, sau hơn 15 năm chờ đợi, ngày 3 tháng 6, Trung tâm Tim mạch Trẻ Em.
Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm đã chính thức đi vào hoạt động.
Công trình được đầu tư bằng ngân sách thành phố với nhiều trang thiết bị hiện đại.
Để các bác sĩ có thể triển khai những kỹ thuật chuyên sâu cũng như là tiến tới giải quyết hết.
Tất cả các bệnh lý tim phức tạp ở trẻ em cũng như đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh.
Cho người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Trung tâm chuyên sâu phẫu thuật và can thiệp tim mạch trẻ em, Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Được khởi công xây dựng từ năm 2019 với quy mô 215 giường bệnh và 20 phòng mổ.
Trong đó có một phòng mổ hybrid, phòng mổ hiện đại bậc nhất hiện nay.
Trung tâm có 5 khoa gồm nội tim mạch, ngoại tim mạch, đơn vị thông tim điện sinh lý.
Hồi sức ngoại, hồi sức tim sẽ kế thừa những thành quả của đội ngũ chuyên gia.
Bác sĩ và nhân viên y tế Bệnh viện Nhi Đồng 1 trong lĩnh vực tim mạch.
Với nhiều trang thiết bị hiện đại, các bác sĩ có thể triển khai những kỹ thuật chuyên sâu.
Tiến tới giải quyết tất cả các bệnh lý tim phức tạp nhất.
Đồng thời thực hiện đào tạo, huấn luyện và chuyển giao các kỹ thuật về can thiệp tim mạch ở trẻ em.
Đặc biệt là thông tin can thiệp cho các bệnh viện trong và ngoài nước.
Đặc biệt, trung tâm sẽ triển khai kỹ thuật ghép tim trẻ em trong thời gian tới.